Đứng trước tình trạng nhiều dự án bồi thường giải phóng mặt bằng kéo dài dở dang.
Ảnh hưởng tới người dân và kinh tế xã hội của thành phố.
Ubnd tp Hồ Chí Minh cũng vừa có chủ trương xây dựng bổ sung một số cơ chế chính sách về bồi thường giải phóng mặt bằng.
Theo đó, thành phố sẽ bổ sung hình thức, chế tài thực hiện đối với các trường hợp dự án có quyết định thu hồi.
Và tạm giao đất để bồi thường, giải phóng mặt bằng, mà thời gian bồi thường, giải phóng mặt bằng kéo dài.
Tránh trường hợp dự án chậm triển khai, ảnh hưởng đến quyền lợi của người dân.
Thành phố cũng sẽ xây dựng cơ chế chính sách đặc thù về bồi thường, hỗ trợ và tái định cư.
Để thực hiện các chương trình chỉnh trang và phát triển đô thị, giảm ngập nước và chương trình giảm ùn tắc giao thông.
Rút ngắn thời gian triển khai công tác bồi thường, giải phóng mặt bằng là điều được Hội đồng Nhân dân tp Hcm nhất trí.
Xuất phát từ bức xúc, kiến nghị của cử tri trong việc thực hiện các dự án quy hoạch mở rộng đường.
Các dự án công trình công cộng. Trong đó có vấn đề giá bồi thường hỗ trợ cho người dân quá thấp so với mặt bằng chung.